Đã vài tháng nay, cuộc sống của người dân và hoạt động kinh doanh ở nhiều khu phố du lịch ở phường Phước Mỹ.
Bị ảnh hưởng do đường phố, vỉa hè bị đào lên làm đường ống thu gom nước thải.
Ngày mưa thì ngập, ngày nắng thì bụi.
Hiện trạng này khiến các du khách cũng không còn mặn mà với việc lưu trú tại đây.
Ông Dũng, chủ một khách sạn ở đường Dương Đình Nghệ cho biết.
Mấy tháng nay, khách sạn của ông luôn trống phòng, tỷ lệ phòng có khách chỉ đạt vài phần trăm.
Khu phố ngày nào tấp nập du khách hiện rất ảm đạm, vắng vẻ.
Trừ là xin đưa là không hoạt động được luôn.
Bởi vì là khách nó vô nó không trả phòng nó ra.
Rồi vì con đường nó dơ bẩn quá với lại nó hụt con.
Trước nó là từ một tháng tới một tháng rưỡi là xong.
Mà bây giờ từ giữa tháng 7 tới bây giờ là giữa tháng 10 mà công trình cầu lỡ dở lương dương.
Sau mỗi cơn mưa, nhiều ổ gà lại xuất hiện thêm.
Lo ngại tai nạn xảy ra, người dân cũng chỉ biết cắm tạm những cảnh báo thô sơ để người qua lại chú ý đề phòng.
Mưa thì giờ là cống là nước xuống là cát lấp.
Thì đi lại cũng được.
Có nhiều cái chỗ bây giờ đã bị sập cống.
Rồi người dân là hôm qua là có một vụ mới tai nạn đấy.
Là may là chưa ảnh hưởng đến người, chỉ hỏng xe cộ thôi.
Nên là người dân và du khách ở đây là rất bức xúc.
Thông tin từ Ban Quản lý các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng ưu tiên của thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị đã nhận được kiến nghị của người dân sống ở ngõ 35 Dương Đình Nghệ.
Và ngõ 14 Hà Bổng.
Tuy nhiên do thời tiết mưa kéo dài, đơn vị chưa triển khai thi công để hoàn trả mặt đường dân đi lại.
Nhưng trong khi chủ đầu tư chờ thời tiết thuận lợi, người dân vẫn phải tiếp tục đối diện nhiều bất lợi.
2 tháng sau khi thi công đường ống thu gom nước thải, họ vẫn phải chịu cảnh mưa ngập úng, nắng, bụi mù.